Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, chủ trì kỳ họp quý 1 năm 2024 của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã thảo luận đánh giá toàn diện kết quả công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật Đảng quý 1, xác định nhiệm vụ công tác kiểm tra giám sát trọng tâm quý 2 năm 2024 trong Công an Nhân dân, xem xét đề nghị thi hành kỷ luật một số tổ chức Đảng, đảng viên có vi phạm trong việc thực hiện các dự án.
Phát biểu kết luận kỳ họp, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương tiếp thu các ý kiến tham gia, hoàn chỉnh báo cáo kết quả công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng quý 1, nhiệm vụ trọng tâm quý 2 năm 2024 trong Công an Nhân dân theo quy định, hoàn thiện hồ sơ thủ tục, báo cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương xem xét quyết định thi hành kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm theo thẩm quyền, đảm bảo chặt chẽ, đúng nguyên tắc, quy trình, quy định. Chiều nay tại Khánh Hòa,
Cụm thi đua số 5 Công đoàn Công an Nhân dân gồm 5 tỉnh Đắk Lắk, Lâm Đồng, Đồng Nai, Bình Thuận, Khánh Hòa đã tổ chức hội nghị ký kết giao ước thi đua và triển khai chương trình công tác trọng tâm năm 2024.
Tại hội nghị, các đơn vị đã thông qua quy chế hoạt động của cụm, thông qua nội dung đăng ký thi đua năm 2024, đồng thời thống nhất các nội dung ký kết giao ước thi đua thực hiện phong trào công nhân lao động và hoạt động công đoàn cụm thi đua số 5 năm 2024.
Trước đó, cụm thi đua số 5 Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức sinh hoạt chính trị tại khu di tích Tàu Không Số ở xã Ninh Vân, thị xã Ninh Hòa.
Tại đây, đoàn đã dâng hương dâng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã chiến đấu kiên cường và anh dũng hy sinh để đảm bảo bí mật cho tuyến đường Hồ Chí Minh trên biển, ôn lại truyền thống cách mạng về khu di tích tàu không số, đồng thời tổ chức trao tặng quà cho ba đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn trong công đoàn Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tại Việt Nam, trong những năm gần đây đã xuất hiện không ít các vụ cháy nổ liên quan tới xe điện, chủ yếu tập trung ở nhóm các loại xe máy điện, xe đạp điện.
Cho thấy vấn đề an toàn cháy nổ đối với các phương tiện giao thông điện, đặc biệt là các công trình hạ tầng giao thông điện như trạm sạc, bãi đỗ xe điện cần phải được đặc biệt quan tâm.
Từ thực tiễn này, chiều nay, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng đã tổ chức hội thảo khoa học về phòng cháy chữa cháy pin lithium ion sử dụng trên các phương tiện giao thông.
Nhiều vấn đề mới có ý nghĩa thực tiễn đối với Việt Nam đã được các chuyên gia đầu ngành, các nhà khoa học, đại diện các cơ quan quản lý nhà nước thảo luận trao đổi, tập trung làm rõ nguy cơ, tính chất và đặc điểm nguy hiểm cháy nổ của các phương tiện giao thông điện và hạ tầng dịch vụ phục vụ.
Thực trạng và các giải pháp đề ra, các quy định hiện nay và những vấn đề đặt ra trong bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy đối với phương tiện giao thông điện tại gara, trạm sạc, nhà ở riêng lẻ, các khu chung cư, nơi tập trung đông dân, những vấn đề đặt ra trong công tác an toàn khi vận hành phương tiện cơ giới chạy điện. Cùng với đó là các chất phương tiện chữa cháy phù hợp với các đám cháy phương tiện sử dụng pin lithium ion hiện nay.
Kết quả của hội thảo là cơ sở để các cơ quan quản lý nhà nước kịp thời rà soát, sửa đổi, hoàn thiện các quy định pháp luật liên quan đến nhóm đối tượng này và đề ra giải pháp phòng cháy chữa cháy phù hợp điều kiện thực tế tại Việt Nam.
Nhằm tôn vinh kịp thời, động viên cán bộ đoàn viên thanh niên trong lực lượng cảnh sát giao thông, ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức chương trình gặp mặt và trao giải thưởng Gương thanh niên cảnh sát giao thông tiêu biểu.
Gương thanh niên cảnh sát giao thông tiêu biểu là những cá nhân được tôi luyện, trưởng thành, tỏa sáng từ trong các phong trào hành động cách mạng của tuổi trẻ, nhất là phong trào thanh niên công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.

bảy mươi chín gương thanh niên cảnh sát giao thông tiêu biểu là những cá nhân được tôi luyện trưởng thành tọa sáng từ trong các phòng trào hành động cách mạng của tuổi trẻ nhất là phòng trào thanh niên công an nhân dân học tập thực hiện sáu điều bác hồ dạy